Vừa qua, Công an tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ xác minh làm rõ và tiến hành khởi tố điều tra vụ án.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức xảy ra tại Công ty Cổ phần Nhiệt điện Quảng Ninh.
Năm tháng 3, thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Đơn vị này đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với ông Lê Duy Hạnh, 56 tuổi.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Nhiệt điện Quảng Ninh để làm rõ hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Trước đó ngày 22 tháng 3, ông Hạnh bị cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Ninh triệu tập để làm rõ về hành vi làm giả nhiều loại giấy tờ.
Những loại giấy tờ làm giả này có liên quan đến hoạt động của công ty cổ phần nhiệt điện Quảng Ninh hay không vẫn đang được các cơ quan điều tra.
Công an tỉnh Quảng Ninh cũng đã bắt giữ Nguyễn Xuân Long, sinh năm 1983, thư ký Công ty Cổ phần Nhiệt điện Quảng Ninh.
Trú tại phường Hồng Gai, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh về hành vi làm giả giấy tờ, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hiện nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục điều tra, làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.